Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai cho biết là tất cả 61 trường hợp là F1 của ca nghi nhiễm COVID-19.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Mep Pacific Singapore, khu công nghiệp Amata, thành phố Biên Hòa.
Đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với virus SARS-CoV-2.
Ngành y tế đã tiến hành khử khuẩn tại công ty trong ngày 15 tháng 6.
Hầu hết người lao động của công ty đều thuộc diện F1 và F2 đang phải cách ly tập trung, cách ly tại nhà.
Nên khả năng công ty sẽ chưa thể tái sản xuất trong thời điểm này.
vì hầu hết người lao động đang phải cách ly.
Ngành y tế tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra truy vết các trường hợp F2, F3 liên quan.
Để có phương án kiểm soát, chờ kết quả xét nghiệm lần hai của các trường hợp F1.
Ngành y tế cũng khuyến cáo các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh cần nghiêm túc.
Chủ động thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh trong doanh nghiệp.
Đặc biệt là việc kiểm soát chuyên gia, người lao động thường xuyên đi và về giữa Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Yêu cầu khai báo y tế bắt buộc đối với tất cả người lao động làm việc tại doanh nghiệp, khách đến để liên hệ công tác.